Tại Nghệ An cho đến ngày hôm nay, Công an tp Vinh đã bắt tổng cộng 11 đối tượng.
Trong một đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề.
Điều đáng nói là tất cả các đối tượng trong đường dây này đều là nữ giới.
Cầm đầu đường dây là Hồ Thị Hồng Hà sinh năm 1974.
Chú tại xã Hưng Lộc, tp Vinh, tỉnh Nghệ An.
Để điều hành, Hà đã chỉ đạo các đại lý của mình tiến hành ghi lô đề.
Qua các phần mềm nhắn tin như Zalo, Telegram, Messenger.
Mọi giao dịch đều được thực hiện nhanh gọn trong ngày và chủ yếu qua tài khoản ngân hàng.
Sau đó các đối tượng nhanh chóng xóa tin nhắn trên điện thoại để phi tang.
Trong đường dây này, công an tp Vinh đã bắt tổng cộng 11 đối tượng.
Tất cả đều là nữ và có độ tuổi từ 27 đến 64 và đều trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Công an đã thu giữ 16 điện thoại di động, 6 thẻ ngân hàng.
Theo cơ quan điều tra, chỉ trong ngày 3 tháng 4, số tiền các đối tượng sử dụng để đánh bạc.
Là hơn 2 tỷ đồng. Hiện chuyên án vẫn đang được tiếp tục mở rộng.